Ứng dụng cơ giới hóa trong sản xuất, thu hoạch lúa đang góp phần nâng cao giá trị trên một đơn vị diện tích, tiết kiệm chi phí sản xuất, tăng thu nhập cho nông dân và quan trọng khi đưa cơ giới hóa đồng bộ vào sản xuất và thu hoạch lúa đang giải quyết bài toán thiếu hụt lao động ở nông thôn hiện nay.
Cánh đồng xã Đông Cứu, huyện Gia Bình, tỉnh Bắc Ninh, những ngày tháng 5.
Khác với mọi năm, mặc dù đây là chính vụ thu hoạch lúa, tuy nhiên thay vì bà con ở dưới ruộng thì giờ đây họ chỉ ngồi trên bờ chờ những bao lúa từ chiếc máy gặt đưa lên và chỉ việc trở về nhà. Từ ngày đưa máy móc cơ giới về đây làm là giảm rất nhiều công cho xã viên. Những ngày công so với đi làm xã viên đi làm thuê là giờ đi làm thuê là giờ đi gặt ruộng một buổi sáng là chỉ việc xuống chở thóc rất là nhanh mà giảm bao nhiêu ngày công. Trong quá trình.
Khi đưa máy cấy vào, cái chi phí đầu vào giảm, giống giảm, tiền công giảm và trong quá trình sinh trưởng của lúa thì giảm được sâu bệnh. Và cái năng suất dự kiến cái vụ này là chúng tôi dự kiến là tăng từ 15 đến 30% cái năng suất.
Còn đây là 20 hecta lúa mà cách đây hơn 3 tháng, diện tích này được xuống vụ trong một ngày bằng công nghệ mạ khay máy cấy.
Nhờ được cấy cùng một lúc, đúng thời vụ.
Do đó, cây mạ cho nhánh khỏe mạnh, sinh trưởng và phát triển đều, rãnh thoáng, mạ quang hợp tốt, hiệu quả, được Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn đánh giá cao.
Chúng ta khi mà đã kết hợp với một cái doanh nghiệp làm về mạ khay máy cấy thì người ta sẽ chuẩn bị cái giống nó đủ phẩm cấp. Cái thứ hai nữa là những cái chi phí đầu vào, ví dụ như là cấy thưa, thế rồi phân bón nó giảm đi thì sẽ giảm chi phí sản xuất và nó giảm giá thành của sản xuất lúa.
Thế rồi vấn đề môi trường vân vân nữa, nó kéo theo rất là nhiều vấn đề, cho nên cả hiệu quả về kinh tế, hiệu quả xã hội, hiệu quả môi trường thì đều tốt cả.
Cơ giới hóa đồng bộ từ khâu gieo cấy bằng công nghệ mạ khay, máy cấy đến thu hoạch đang được nhân rộng tại nhiều địa phương.
Việc ứng dụng cơ giới hóa đồng bộ trong sản xuất nông nghiệp, đặc biệt cho cây lúa, đang là giải pháp hữu hiệu trong quá trình thúc đẩy một nền nông nghiệp hàng hóa.
Trong bối cảnh lực lượng lao động cho nông nghiệp tại các vùng nông thôn hiện nay đang thiếu hụt trầm trọng.